Mọi công tác về nội dung, an ninh y tế, lễ tân, hậu cần cho đại hội lần thứ 22 Hội đồng Hòa bình Thế giới.
Đã được nước chủ nhà Việt Nam chuẩn bị sẵn sàng.
Và đây là thông tin được đưa ra tại cuộc gặp gỡ báo chí diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Đại hội lần thứ 22 Hội đồng Hòa bình Thế giới được tổ chức từ ngày 21 đến 27 tháng 11 năm 2022.
Tại Hà Nội và Quảng Ninh với hơn 200 đại biểu tham dự.
Trong đó có khoảng 100 đại biểu quốc tế đến từ 49 quốc gia thuộc các tổ chức thành viên của Hội đồng Hòa bình Thế giới.
Theo ban tổ chức, đến thời điểm này, công tác chuẩn bị cho đại hội tương đối chú đáo, sẵn sàng đón các đại biểu đến tham dự.
Hội đồng Hòa bình Thế giới là cơ quan lãnh đạo phong trào hòa bình thế giới.
Có cơ cấu quốc tế lớn nhất hiện nay, ra đời từ phong trào quần chúng ủng hộ hòa bình.
Trải qua hơn 70 năm phát triển, hội đồng trở thành một bộ phận cấu thành phong trào hòa bình thế giới.
Hợp tác chặt chẽ với các phong trào quốc tế và các quốc gia khác nhằm mục tiêu thúc đẩy nền hòa bình chung của nhân loại.
Đây là kỳ đại hội đầu tiên tổ chức ở Việt Nam.
Đại hội sẽ giúp nâng cao vai trò, vị trí của Việt Nam trong phong trào hòa bình thế giới.
Thể hiện Việt Nam là thành viên có trách nhiệm, tích cực của cộng đồng quốc tế.
Đại hội cũng tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Và Ủy ban Hòa bình Việt Nam với hội đồng và các thành viên khác của hội đồng.
Bên cạnh đó, góp phần thúc đẩy tuyên truyền, quảng bá về Việt Nam và phong trào hòa bình Việt Nam.
Tranh thủ sự ủng hộ của hội đồng và các thành viên đối với các vấn đề phù hợp với lợi ích của Việt Nam.